Tại thành phố Hải Phòng, bất chấp nguy hiểm, một nhóm thanh niên đi xe máy chở nhau và đánh võng lạng lách trên quốc lộ 5.
Đoạn qua xã Nam Sơn, huyện An Dương gây mất an toàn giao thông và sự việc này đang khiến cho người dân vô cùng bức xúc.
Qua hình ảnh đăng tải trên mạng, nhóm thanh niên này không những không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Mà còn điều khiển xe máy len lỏi giữa xe container và xe tải đang chạy song song trên quốc lộ 5.
Trong đó nguy hiểm hơn, một xe còn liên tục tạt đầu ô tô, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sau khi clip được đăng tải, nhiều người hết sức bất bình trước hành động coi thường pháp luật của nhóm thanh niên này.
Đồng thời mong muốn cơ quan chức năng sớm vào cuộc tìm hiểu sự việc và xử lý nghiêm nhóm thanh niên có hành vi vi phạm nói trên.